Vâng, xin cảm ơn hai vị khách mời. Vâng, câu hỏi tiếp theo của một bạn khán giả có email hiếu nguyễn78a@gmail.com.
Xin gửi đến Phó Giáo sư Tiến sĩ Đậu Xuân Cảnh.
Với người bệnh vừa trải qua cơn đột quỵ thì cần có chế độ ăn uống sinh hoạt như thế nào?
Để phục hồi sức khỏe sau tai biến và ngăn ngừa bệnh tái phát?
Thưa bác sĩ, bác sĩ có thể gợi ý một số món ăn hoặc bài thuốc tốt cho bệnh nhân đột quỵ.
Khi mà người bị vừa trải qua cơn đột quỵ thì thứ nhất là về mặt dinh dưỡng.
Thì bao giờ chúng ta cũng phải cân bằng, gọi là đủ năng lượng calo.
Cũng như cân bằng dinh dưỡng, ta nói theo y học hiện đại như vậy.
Về y học cổ truyền thì bao giờ coi như là quan điểm là tỵ vị là cội nguồn của khí huyết.
Ăn uống là cội nguồn của sức khỏe, phải đủ ăn, đủ sức để mà có sức khỏe.
Thì ăn thì hiện nay thì phải nói rằng là ăn truyền thống theo ăn cơm là loại truyền thống.
Mình ăn như thế cũng rất là khó. Mà bây giờ như là có nhiều loại dinh dưỡng.
Rất là tốt. Ví dụ nếu người bệnh đơn giản nhất, nếu người bệnh có điều kiện.
Sữa Ensure là một trong những cách để có thể đem lại tốt.
Người bệnh vừa tính được dinh dưỡng. Khi người bệnh 50 kg.
Đồng nghĩa với tương đương được khoảng 1.500 calo một ngày chẳng hạn.
Thì như thế là uống chỉ cần uống 3 đến 4 lon thôi là đủ dinh dưỡng.
Và nó lại cân bằng dinh dưỡng cả rất là nhiều thứ.
Vừa đạm, vừa đường, vừa chất khoáng, vừa vitamin.
Thì đem lại cái dinh dưỡng như vậy.
Cho nên chúng ta nhìn cái dinh dưỡng ở đây dưới góc độ.
Là calo. Ta dưới góc độ cân bằng.
Coi như là các cái chất khoáng.
Và dưới góc độ cân bằng các vitamin.
Thì mới đem lại một phục hồi tốt.
Đó là còn nếu người bệnh chỉ ăn truyền thống, ăn cơm.
Thì chúng ta cũng phải tính một bát cơm.
Tuy nhiên là ăn nhiều lần trong ngày.
Cứ ăn nhiều lần như thế này.
Thông thường ta ăn, một người bình thường ta ăn ba lần.
Thì người bệnh như thế này có thể ăn 4 lần đến 5 lần.
Và ăn ít một chút mà chia làm nhiều lần như vậy.

Dễ tiếp cận cái ăn.
Thứ hai là người bệnh cũng người ta đỡ chán.
Và đặc biệt là người ta rất cần những cái.
Người bệnh bị đột quỵ.
Mà sau khi đột quỵ bị liệt.
Thì họ rất cần cái sự gần gũi của người nhà.
Đặc biệt cái giai đoạn tháng đầu tiên.
Là cái gần 3 tháng đầu.
Gần gũi người già là vô cùng quan trọng về mặt tâm lý.
Sau đó tôi khuyên mọi người nhà.
Hãy chăm sóc cái người thân của mình.
Bằng không chỉ là đơn thuần là dinh dưỡng.
Mà còn phải chăm sóc cái thái độ.
Cái gần gũi, cái chia sẻ.
Đấy là vô cùng quan trọng để giúp người bệnh phục hồi.
Còn bài thuốc ví dụ như là.
Về thức ăn đặc trưng.
Đặc trưng thì.
Những cái món ăn mà.
Chúng ta nên tránh.
Ví dụ như là món ăn quá lạnh.
Tất cả là phải thức ăn nóng.
Cái thức ăn nguội. Thứ hai là không ăn những món ăn dễ tiêu.
Ví dụ là những cái thức ăn hơi khó tiêu.
ví dụ như ăn thức ăn khó tiêu
Đậu mà ăn nhiều quá nó bị ê.
Rồi ví dụ như là cá thịt thì phải nấu.
Nhưng mà nấu cái với góc độ là.
Nó rất là mềm.
Nấu kiểu nấu hầm.
Để ăn vào nó.
Người bệnh không phải dùng cái lực để mà nhai nhiều quá. Thịt mà.
Nếu mà chúng ta ăn theo kiểu bít tết là không được.
Đúng rồi, ăn theo hầm.
Được chứ. Đấy, câu chuyện.
Vì ta nhai vào cái.
Thì có những người bệnh cảm thấy.
Nó không bị phải dùng lực để mà nhai.
Mà ăn để mà vừa cảm nhận được cái ngon.
Nhưng mà ngược lại không phải.
Như ăn như người khỏe.
Nó dễ tiêu hóa hơn rất nhiều.
Là ăn.
Còn cái vấn đề đông y.
Thì bao giờ quan điểm chúng tôi.
Đó là cân bằng âm dương.
Ví dụ khi người bệnh.
Tai biến mạch não.
Thì cái dương khí cần phải quan trọng.
Cái cá thịt.
Thì ăn vừa phải thôi.
Nó nhiều quá.
Nếu không có nó thì cũng không được.
Có những người bệnh chán ăn.
Thứ hai là.
Các cái rau.
Thì phải nói rằng là.
Cái rau thì.
Hay quan tâm đến cái rau ngũ sắc.
Thì là các cái rau có màu sắc.
Rất được quan tâm.
Ví dụ như cà rốt.
Rồi đó là một cái.
Đó là thứ mà cần quan tâm.
Hoặc là bí đỏ.
Một thứ là cần quan tâm.
Nhịn ăn.
Còn bài thuốc.
Bài thuốc thì tôi khuyên.
Phải có thầy thuốc đông y.
Đừng tự dùng.
Không nên tự dùng.
Còn ví dụ ngay dùng sâm.
Nếu có người có điều kiện.
Mình dùng sâm.
Thì dùng sâm cũng rất là tốt.
Dùng linh chi cũng rất là tốt.
Đã dùng cái thứ này.
Thì bao giờ.
Dùng dài ngày.
Thì bao giờ.
Dùng liều thấp nhất.
Có hiệu quả.
Đến 5 gram một ngày.
Chứ nếu mà dùng quá.
mười đến mười năm gram
15 gram một ngày là.
Nó sẽ có tác dụng ngược.
Nó sẽ gây giảm.
Giảm dương khí.
Làm cho mình mệt.
Mà dùng ít.
Thì nó tăng dương khí.
Tăng sức khỏe lên.
Nhưng nếu dùng người.
Ta ức chế lại.
Để giảm dưỡng khí.
Sâm là dùng liều thấp.
Xin cảm ơn Phó Giáo sư Cảnh.
Hy vọng với phần tư vấn vừa rồi.
Của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Xuân Cảnh.
Thì bạn khán giả này.
Đã có một.
Cái chế độ ăn.
Dành cho người nhà của mình.
Thật là hợp lý.
Và đúng cách.